Có thể nói biến đổi khí hậu cũng như dịch bệnh đã ảnh hưởng không nhỏ đến việc nuôi tôm tại thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh.
Để tăng hiệu quả cũng như hạn chế tác động của biến đổi khí hậu, nông dân tại đây đang đua nhau đầu tư phát triển mô hình nuôi tôm siêu thâm canh công nghệ cao.
Đây là mô hình mới và cho hiệu quả kinh tế cao trong vụ nuôi vừa qua tại địa phương này.
Nuôi tôm là một nghề chủ lực phát triển kinh tế cho tỉnh Trà Vinh nói chung và cho thị xã Duyên Hải nói riêng.
Mặc dù bà con nông dân rất chú trọng trong việc chăm sóc và theo dõi tôm giống.
Tuy nhiên, tác động khó lường của thời tiết khắc nghiệt, dịch bệnh đã giảm năng suất, lợi nhuận của bà con.
Khoảng một năm trở lại đây, với việc tìm tòi học hỏi, nông dân địa phương đã bắt đầu ứng dụng công nghệ cao vào nuôi tôm siêu thâm canh.

Chia sẻ với phóng viên truyền hình Nhân dân, ông Nguyễn Văn Ưa, Phó trưởng phòng Kinh tế thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh chia sẻ.
Đây chỉ là một trong số nhiều gia đình trên địa bàn thị xã ứng dụng công nghệ này trong nuôi tôm siêu thâm canh.
Mặc dù còn rất nhiều khó khăn, nhưng mô hình này đã đem tới nhiều lợi ích cho bà con.
Xã Vân Hải có tổng diện tích nuôi là trên 600 hecta nuôi tôm siêu thâm canh.
Trong đó có là khoảng 350 hộ nuôi và trên 50 ao nuôi tôm siêu thâm canh với quy mô là đang phát triển.
Trong đó thị ủy và ủy ban đang tập trung chỉ đạo vận động tuyên truyền.
Người dân tiếp tục mở rộng diện tích nuôi tôm siêu thâm canh hiện nay.
Trong quá trình nuôi tôm siêu thâm canh hiện nay.
Năng suất là nó nâng lên gấp 4 đến 5 lần so với nuôi tôm thông thường.
Mô hình nuôi tôm siêu thâm canh thực hiện ở Trà Vinh rất có triển vọng.
Tôm thương phẩm sạch đáp ứng được điều kiện của các nước nhập khẩu hiện nay.
Mặc dù vậy, vấn đề đặt ra là địa phương cần quy hoạch cụ thể, đầu tư hạ tầng phù hợp.
Tránh phát triển nóng vượt tầm kiểm soát để rồi môi trường xuống cấp.
Dịch bệnh tràn lan và người nuôi lại thua lỗ như trước đây.